Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã dự hội nghị Công an tỉnh Sơn La lần thứ 74.
Và dự lễ khánh thành trụ sở mới Công an tỉnh Sơn La.
Đây là công trình thiết thực kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ và đoàn công tác của Trung ương.
Về thăm nói chuyện với đồng bào các dân tộc Tây Bắc tại Sơn La.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thượng tướng Tô Lâm đánh giá cao và biểu dương 10 thành tựu nổi bật.
Của Công an tỉnh Sơn La đã đạt được trong năm 2018.
Thượng tướng Tô Lâm yêu cầu Công an tỉnh Sơn La tiếp tục thực hiện tốt đề án nâng cao chất lượng xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an Sơn La trong tình hình mới thực sự trong sạch, vững mạnh, liêm chính, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Thượng tướng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, Sơn La cần thực hiện tốt đề án đưa công an chính quy làm trưởng công an xã.
Mở các lớp tập huấn cho đội ngũ này về kỹ năng xử lý các tình huống tại chỗ.
Đổi mới hình thức hoạt động theo hướng tương tác với nhân dân, không để mâu thuẫn nhỏ thành mâu thuẫn lớn.
Giảm tối đa án hình sự, giảm các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Tạo môi trường lành mạnh phục vụ cho sự phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.